Nhằm hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới mùng 5 tháng 6, mới đây tại Hà Nội, Đại sứ quán Pháp đã tổ chức buổi gặp gỡ các chuyên gia môi trường Pháp với báo chí và giới thiệu về các tổ chức của Pháp hoạt động vì môi trường và phát triển bền vững tại Việt Nam.
Tại buổi gặp gỡ, các chuyên gia đã chia sẻ những thông tin nghiên cứu về các chủ đề ô nhiễm không khí, quản lý rác thải và mục tiêu hướng tới phát triển bền vững tại Pháp.
Ngoài các thông tin môi trường quốc tế, các chuyên gia cũng giới thiệu những dự án đang được hợp tác cùng các trường đại học, viện nghiên cứu và các nhà khoa học Việt Nam như ô nhiễm không khí và chính sách công, tác động của ô nhiễm không khí do giao thông tới phố đi bộ, định hướng xây dựng một mạng lưới theo dõi sự dịch chuyển về mặt xã hội và môi trường của chất nhựa tại Việt Nam.
Những kết quả từ nghiên cứu và sự hợp tác giữa các nhà khoa học hai nước trong những năm qua được kỳ vọng sẽ cải thiện chất lượng môi trường, hướng tới phát triển bền vững.